trong khi thi hành công vụ gây thiệt hại hơn mười tỷ đồng hai mươi ba bị cáo là đại diện các doanh nghiệp đã đưa hối lộ hơn hai trăm hai mươi sáu tỷ đồng
Khi thi hành công vụ gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng, 23 bị cáo là đại diện các doanh nghiệp đã đưa hối lộ hơn 226 tỷ đồng, 4 bị cáo môi giới hối lộ hơn 74 tỷ đồng và lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 25 tỷ đồng.
Liên quan tới vụ việc cô gái 19 tuổi bị hành hung gây thương tích trước cửa một nhà nghỉ tại phường 4 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trương Thanh Thiên và Võ Thiên Kim cùng chú tại thành phố Vị Thanh về hành vi cố ý gây thương tích.
Vụ việc này cũng đã được camera gần đó ghi lại và được đăng tải lên mạng xã hội, thu hút nhiều người xem, bình luận.
Hầu hết đều phẫn nộ lên án hành vi hành hung đánh đập người khác của vợ chồng Thiên và Kim.
Trước đó vào tối ngày 21, ngày 3 tháng 7, Thiên cùng với vợ là Kim đến một nhà nghỉ trên địa bàn phường 4 thành phố Vị Thanh.
Tìm gặp cô gái này để giải quyết mâu thuẫn.
Khi gặp nhau, Thiên và Kim đã dùng tay và mũ bảo hiểm đánh cô gái gây thương tích với tỷ lệ 6%.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Vị Thanh đã vào cuộc điều tra xử lý.
Hiện tại, Võ Thiên Kim đang mang thai nên được tại ngoại, còn Trương Thanh Thiên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan công an đang truy bắt.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương ngày hôm nay cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Thuận An.
Và công an thành.
Phố Dĩ An triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 1 kg ma túy các loại.
Chiều ngày 10 tháng 7, kiểm tra hành chính căn nhà của đối tượng Đỗ Thị Huyên quê ở Bình Thuận.
Thuê tại địa chỉ số 32/20 đường Vũng Thiện, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Huyên đang bán ma túy cho các đối tượng là Đinh Đức Liêm quê ở Bình Dương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tổng cộng hơn 1 kg ma túy đá.
Viên nén là thuốc lắc cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng khai mua ma túy để cung cấp cho các quán bar, club, karaoke trên địa bàn thành phố Thuận An và thành phố Dĩ An.
Được biết hai đối tượng Đỗ Thị Huyên và Đinh Đức Liêm đều có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Xác định công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là một cuộc chiến đầy cam go và nguy hiểm.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La đã triển khai đồng bộ, linh hoạt, sáng tạo các biện pháp công tác đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy.
Cán bộ chiến sĩ chủ động vượt qua khó khăn, nguy hiểm, thi đua lập nhiều thành tích, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trở thành đơn vị chủ công trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Là tỉnh miền núi, đường biên giới dài với nhiều đường tiểu ngạch, địa hình hiểm trở.
Đây là điều kiện thuận lợi để bọn tội phạm buôn bán, vận chuyển ma túy gia tăng hoạt động.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy là vô cùng khó khăn.
Chúng thường hoạt động với phương thức, thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt, manh động, liều lĩnh.
Sử dụng vũ khí nóng và luôn thay đổi, gây không ít khó khăn cho các lực lượng chức năng trong công tác điều tra, truy bắt và mở rộng án.
Có thể nói là trong những năm vừa qua, tình hình tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy ở địa bàn Sơn La.
Có những thời điểm đã được kiềm chế và đã đạt được rất nhiều các cái kết quả đáng khích lệ.
Từ chỗ xuất hiện rất nhiều các nhóm tội phạm ma túy liên quan đến yếu tố biên giới.
Liên quan đến các yếu tố có trang bị vũ khí.
Cho đến giờ phút này thì ở địa bàn Sơn La cơ bản đã ổn định được cái tình trạng đó.
Tăng cường công tác nắm tình hình, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Phát hiện các điểm, tụ điểm, đường dây, ổ nhóm phạm tội về ma túy.
Tổ chức lực lượng không kể ngày đêm tuần tra kiểm soát các tuyến địa bàn khu vực biên giới.
Tổ chức triệt xóa và bắt giữ các đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Đây là những hoạt động được công an tỉnh Sơn La đẩy mạnh.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy thời gian vừa qua.
Nhờ đó, trong 5 năm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Đã bắt giữ 156 vụ, 256 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ hơn 84,8 kg heroin.
Viên ma túy tổng hợp, hơn 10 kg nhựa thuốc phiện, gần 11,5 kg ma túy đá.
Khẩu súng và 7.018 viên đạn các loại, 17 lựu đạn cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Chúng ta xác định cuộc chiến.
Với tội phạm ma túy sẽ còn diễn ra lâu dài và quyết liệt.
Trong quá trình chiến đấu, chúng ta đặt ra yêu cầu là phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho cán bộ chiến sĩ tham gia được đặt lên hàng đầu.
Là chúng ta phải nhận định, nắm bắt được tình hình thực tiễn.
Từ đó để chúng ta đưa ra kế hoạch tỉ mỉ, cặn kẽ, chi tiết và cụ thể toàn diện.
Để chiến đấu hiệu quả.
Thứ hai là người lãnh đạo, chỉ huy phải nhận định, dự báo được những tình huống phát sinh.
Và những tình huống có thể phát sinh. Phải quyết định mạnh mẽ, linh hoạt.
Để đưa ra những quyết định, mệnh lệnh kịp thời trong chiến đấu, đảm bảo hiệu quả cao nhất.
Trước lợi nhuận khủng của việc mua bán ma túy, tình hình tội phạm ma túy sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Yêu cầu và nhiệm vụ đặt ra trong công tác đấu tranh với tội phạm ma túy còn.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vẫn luôn vững vàng.
Trước những khó khăn, thử thách, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay, một sự cố chập điện dẫn đến cháy xảy ra tại đường dây điện trung thế.
Trên tuyến quốc lộ 1, đoạn thuộc phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Vụ việc này xảy ra vào giờ trưa nên có rất đông phương tiện qua lại, rất may là không gây thương vong về người.
Cụ thể vào thời điểm trên, người đi đường phát hiện đoạn dây điện nằm ngang qua đường hướng từ vòng xoay Tân Ngãi.
Đến cầu Mỹ Thuận tự bốc cháy kèm theo tiếng nổ nên người dân đã nhanh chóng gọi điện đến lực lượng chữa cháy nhờ hỗ trợ.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Phối hợp cùng với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Vĩnh Long.
Điều hai xe chuyên dụng cùng khoảng 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp cùng với công an địa phương điều tiết phân luồng, đảm bảo công tác chữa cháy, khắc phục sự cố chập điện.
Sau gần 15 phút xử lý, lửa và khói tại các đường dây dẫn điện đã được dập tắt hoàn toàn.
Ngay khi phát hiện vụ cháy đường dây dẫn điện, đơn vị điện thành phố Vĩnh Long cũng đã ngắt điện kịp thời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại tỉnh Bắc Giang. Bị can trong vụ án này là Nông Thị Chiêm, sinh năm 1900.
Ở tại tổ 18 phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định Nông Thị Chiêm nhặt được giấy chứng minh nhân dân.
Mang tên Hoàng Thị Hằng, rồi nhờ người khác làm giả, dán ảnh của Chiêm vào, thay đổi năm sinh.
Thành 1992, trú tại thị trấn Minh Tâm, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Sau đó, Chiêm sử dụng giấy tờ tùy thân.
Mang tên Hoàng Thị Hằng đăng ký mở tài khoản tại ngân hàng.
Thời điểm đầu năm 2020, Nông Thị Chiêm kinh doanh buôn bán mặt hàng gia dụng bị thua lỗ.
Do cần tiền để duy trì kinh doanh và trả nợ.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 8 năm 2020, Chiêm nói dối anh Thân Văn Huy.
Người bị hại trong vụ án đang có nguồn hàng với giá rẻ khi mua số lượng lớn.
Anh Huy đồng ý và nhiều lần chuyển tiền đến tài khoản ngân hàng theo yêu cầu của Chiêm.
Khi nhận được tiền của anh Huy, Chiêm đã chiếm đoạt và ngắt liên lạc.
Để phục vụ công tác điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang thông báo.
Những ai đã bị Nông Thị Chiêm chiếm đoạt tiền thì đề nghị liên hệ ngay với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Số điện thoại cơ quan 02043884666 hoặc điều tra viên Nguyễn Hồng Tư, số điện thoại di động 09.
Để được hướng dẫn giải quyết theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang tiếp nhận, giải quyết đảm bảo quyền lợi của bị hại.
Theo quy định.
Trong thời hạn 3 tháng kể từ khi đăng tin.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Hoàng Anh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại 4/132 Vạn Kiếp.
Phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Lê Trân.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Vũ Anh Đức, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại 32B trên 88.
Phạm Hữu Điều, phường Niệm Nghĩa, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 4.
Xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.